Cục Công nghiệp Bộ Công Thương đã tổ chức khai mạc triển lãm quốc tế về công nghiệp hỗ trợ và chế biến chế tạo Việt Nam năm 2022.
Đây là sự kiện nhằm thực hiện mục tiêu đưa ra các giải pháp khả thi để thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ của nước ta.
Đây là triển lãm chuyên ngành đầu tiên do Bộ Công Thương tổ chức nhằm cụ thể hóa nghị quyết số 115 của Chính phủ về thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ tại Việt Nam.
Sự kiện đã quy tụ 6 ngành lĩnh vực công nghiệp quan trọng với gần 250 gian hàng của 170 doanh nghiệp đăng ký tham dự, với những công nghệ mới nhất ra thị trường.
Trong đó có ngành quan trọng như lĩnh vực ô tô, điện tử, dệt may, da dày.
Ngoài ra, các buổi hội thảo quan trọng cũng được tổ chức để tạo ra mối liên kết, đối thoại giữa các công ty trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ với các nhà hoạch định chiến lược.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trong nước kết nối với các doanh nghiệp FDI và các nhà đầu tư thế giới tiếp tục tạo nên những chuỗi cung ứng.
Chuỗi giá trị mới.